Mâu thuẫn sau va chạm giao thông, hai nhóm thanh niên đã gây ra vụ hỗn chiến khiến 4 người nhập viện cấp cứu.
Công an thành phố Thuận An tỉnh Bình Dương đã tạm giữ được 5 đối tượng là Bồ Minh Trung, Phan Long Hồ, Cao Vĩnh Kỳ, Võ Minh Bằng.
Cùng với một đối tượng khác để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo điều tra vào tối ngày bảy tháng 3, Nguyễn Bình Dương điều khiển xe máy lưu thông trong khu dân cư Việt Sinh.
phường Thuận Giao thì đã xảy ra va chạm giao thông với xe máy do Trung và Bằng đang đi.
Trong lúc cãi nhau, Bằng đã dùng tay đánh vào mũ bảo hiểm của Dương rồi cùng Trung bỏ đi.
Dương bực tức rủ Ngô Viết Hòa 18 tuổi quê ở Đắk Lắk đi tìm Trung và Bằng để giải quyết mâu thuẫn.
Khi thấy Trung và Bằng.